Tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng Đảng, công tác kiểm tra giám sát năm 2016 và triển khai chương trình công tác năm 2017.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã đến dự và phát biểu ý kiến tại hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh Đảng ủy Công an Trung ương cần tiếp tục thống nhất.
Nhận thức công tác xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt, quan trọng hàng đầu, phải coi trọng cả về chính trị, tư tưởng, tổ chức cán bộ.
Đây chính là quan điểm cơ bản, tư tưởng chỉ đạo quan trọng, bài học kinh nghiệm thực tiễn của công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong hơn 70 năm qua.
Và làm tốt việc này cũng là nhằm phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, về phẩm chất đạo đức và ngăn chặn các cái biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.